Thưa quý vị, thông tin mới nhất, tỉnh Cao Bằng đã ghi nhận ca dương tính SARS-CoV-2 đầu tiên.
Ngay lập tức, địa phương có ca nhiễm đã tiến hành truy vết, khoanh vùng, đưa bệnh nhân nhiễm bệnh đi cách ly và điều trị.
Qua truy vết, bệnh nhân là anh LVT, 20 tuổi, trú tại xóm Nà Sài, xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Cùng em trai họ đi làm phục vụ tại nhà hàng ở phường Thái Bảo, huyện Nam Sơn, Bắc Ninh.
Từ tháng 10 năm 2021 và ở tại quán nơi làm việc.
Tối 31 tháng 10, anh Tê cùng em trai bắt xe khách nhà xe Tiến Đạt chạy tuyến Bắc Ninh Yên Hoa, Tuyên Quang.
Tại ngã tư Đa Cầu Bắc Ninh. Trên xe có hơn 10 hành khách.
Khoảng 3 giờ sáng mùng 1 tháng 11, đến xã Yên Hoa Na Hàng.
Hai anh em T đi theo xe máy của bạn em trai đón về xã Thượng Giáp, huyện Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang.
Sau đó anh Tê tiếp tục đi bộ qua đường tắt từ Nà Ngoa, Thượng Giáp đến xóm Bản Búng, xã Yên Thổ, Bảo Lâm.
Lúc 11 giờ cùng ngày và gọi điện cho bố đến đón tại trạm y tế xã Yên Thổ, khai báo y tế vào hồi 11 giờ 30. Trong lúc chờ xe trung tâm y tế huyện Bảo Lâm đến đón, đi cách ly y tế tập trung.
Anh T quay về nhà khoảng 15 phút và tiếp xúc với người trong gia đình. Đến 11 giờ 45 phút, anh LVT quay về trạm y tế xã Yên Thổ để chờ xe đến đón. 16 giờ xe trung tâm y tế của huyện Bảo Lâm đến đón anh T đến khu cách ly y tế tập trung để.
anh t quay về nhà khoảng mười năm phút và tiếp xúc với người trong gia đình
đến mười một giờ bốn mươi năm phút anh lvt quay về trạm y tế xã yên tổ để chờ xe đến đón